Cơ quan chức năng đang vào cuộc xác minh làm rõ vụ một thiếu nữ cùng cha mẹ tới nhà một người phụ nữ luống tuổi.
Ở xã Hòa Tiến, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đánh đập khiến nạn nhân ngất xỉu lăn từ thềm nhà xuống sân.
Theo nội dung clip lan truyền trên mạng thì sau một lúc cự cãi, thiếu nữ áo đen đã túm lấy tóc người phụ nữ luống tuổi để hành hung.
Ngay sau đó người chồng cũng đẩy vợ vào tiếp ứng cho con gái.
Đồng thời người chồng đã giữ chặt cửa không cho những người bên trong nhà của người phụ nữ ra ngoài.
Người phụ nữ luống tuổi sau đó bị đánh đập đến bất tỉnh, lăn từ thềm nhà xuống sân.
Được biết, vụ việc trên xảy ra vào trưa ngày 24 tháng 8 trên địa bàn thôn 2A, xã Hòa Tiến, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hòa Tiến thì qua tìm hiểu, nguyên nhân ban đầu là do con cái của hai gia đình mâu thuẫn.
Nên cha mẹ của hai cháu đã xảy ra xô xát. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an xác minh làm rõ.
Vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Giàng A Tú, chú tỉnh Sơn La, vừa bị công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Sáng ngày 27 tháng 8 tại xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông, tổ công tác công an huyện Điện Biên Đông.
Phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên đã bắt giữ Giàng A Tú đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 12 viên ma túy tổng hợp, một dao nhọn và nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình đấu tranh, Tú chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát nhưng đã bị tổ công tác khống chế bắt giữ, đảm bảo an toàn cho lực lượng tham gia.
Chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng của nạn nhân, Lại Quốc Dũng, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an huyện Tràng Định bắt giữ.
Dũng đã sử dụng tài khoản Facebook có tên Hoàng Thế Anh và Dương Thành liên lạc với một nạn nhân trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Để bán lại tài khoản ngân hàng không chính chủ. Sau khi mua tài khoản ngân hàng, nạn nhân sử dụng để thanh toán, mua bán hàng hóa.
Khi chủ hàng chuyển tiền đến số tài khoản trên, Dũng đã chiếm đoạt quyền sử dụng tài khoản cùng với số tiền khoảng 202 triệu đồng.
Lái xe máy vào quán cà phê tiếp cận rồi giật chiếc điện thoại của một cô gái.
Rồi bỏ chạy. Bùi Văn Hùng, chú tại huyện Bình Chánh, vừa bị công an quận Bình Thạnh, tp Hcm tạm giữ.
Tối ngày 8 tháng 8, nữ sinh viên trú tại thành phố Hồ Chí Minh cùng hai bạn nữ đang ngồi uống nước tại quán cà phê trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 7.
Thì một thanh niên đi xe máy biển số tp hcm chạy vào quán giật điện thoại của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh đã lập hồ sơ điều tra truy xét và bắt giữ Bùi Văn Hùng sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đang xác minh điều tra hành vi cho vay lãi nặng đối với Võ Văn Mầu, trú tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Bước đầu làm việc, Võ Văn Màu thừa nhận đã cho 10 người trên địa bàn huyện Châu Thành và huyện Tân Phước vay tiền từ 1 đến 15 triệu đồng, lãi suất 30% một tháng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tạm giữ tang vật gồm một tờ rơi có nội dung cho vay gần 27 triệu đồng, một sổ hộ khẩu, một căn cước công dân.
Một điện thoại di động và một xe mô tô. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính.

Tập trung tuần tra khép kín, tăng cường sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, kiểm soát xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông như vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy, vi phạm tốc độ, tải trọng, chở quá số người quy định.
Đi ngược chiều, chở quá vạch dấu mớn nước an toàn, phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật, không trang bị dụng cụ cứu sinh, không có giấy phép lái xe, chứng chỉ chuyên môn.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, tăng cường xử lý, trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các tỉnh thành phố chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, đầu mối giao thông trọng điểm.
Địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, bến tàu, nhà ga, điểm đang thi công, kịp thời khắc phục sự cố tai nạn, đặc biệt là trên những tuyến giao thông huyết mạch.
Thưa quý vị, hiện nay trên thế giới đã ghi nhận 44.503 ca đậu mùa khỉ, 12 trường hợp tử vong và có hiện tượng lây nhiễm trong cơ sở y tế.
Theo Bộ Y tế thì nước ta cũng đối mặt với nguy cơ tiềm ẩn dịch đậu mùa khỉ xâm nhập trong cộng đồng và các cơ sở khám chữa bệnh.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn phòng ngừa lây nhiễm bệnh đậu mùa khỉ trong cơ sở khám chữa bệnh.
Theo đó, Bộ Y tế nêu rõ cần tăng cường tuân thủ thực hành phòng ngừa và kiểm soát nhiễm khuẩn trong cơ sở khám chữa bệnh.
Áp dụng phòng ngừa lây nhiễm qua tiếp xúc và giọt bắn khi chăm sóc các trường hợp bệnh xác định và bệnh nghi ngờ.
Trong trường hợp có các thủ thuật tạo khí dung, bắt buộc áp dụng thêm các biện pháp dự phòng qua không khí.
Điều tra truy vết xác định người tiếp xúc gần, theo dõi, quản lý và tư vấn cách tự theo dõi sức khỏe theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Quản lý người nhà người bệnh và khách thăm nếu có liên quan đến đậu mùa khỉ, sàng lọc người nhiễm nghi ngờ nhiễm bệnh đậu mùa khỉ. Thưa quý vị.
sàng lọc người nhiễm nghi ngờ nhiễm bệnh đậu mùa khỉ
Vì vậy, việc tiêm các mũi nhắc lại là rất cần thiết.
Những ngày này, các quận huyện thị xã của thành phố Hà Nội đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để người dân từ 5 tuổi trở lên được tiêm vaccine covid mười chín đầy đủ đúng lịch.
Ủy ban nhân dân phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân đã duy trì lịch tiêm vào thứ Bảy hàng tuần.
Các đoàn thể chính trị xã hội tích cực tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức phòng bệnh.
Vì vậy, công tác tổ chức tiêm vaccine được người dân hưởng ứng nhiệt tình.
Em là học sinh lớp 12 và hôm nay em đến đây để tiêm mũi thứ ba.
Thì sắp vào năm học mới thì em cũng rất là lo lắng vì tình hình dịch đang có dấu hiệu quay trở lại.
Và em mong muốn được tiêm để có thể đến trường gặp các bạn bè và có thể đi ăn và đi chơi với các bạn.
Mà không cần đeo khẩu trang nữa.
Các cháu nhà tôi và các con cái đều tiêm đầy đủ hết.
Hôm nay là bản thân tôi là người đi tiêm cuối cùng.
Bởi vì là mình ở phường, còn các cháu nó ở cơ quan là nó đi tranh thủ đi tiêm rồi.
Vậy thực ra là mình đi tiêm này rất tốt.
Tôi vận động viên.
Cả mẹ chồng tôi là 80 mấy tuổi vẫn đi tiêm, đi tiêm rồi.
Hiện các phường của quận Thanh Xuân đang nỗ lực đẩy nhanh công tác tiêm chủng.
Nhằm hoàn thành sớm nhất việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 3 cho người từ 12 tuổi trở lên.
Mũi 4 cho các đối tượng có chỉ định theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời hoàn thành tiêm mũi 1, mũi 2 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để đảm bảo được và đạt cái kết quả tốt thì chúng tôi xác định là cái công tác tuyên truyền là cái công tác rất là quan trọng.
Thì phường đã triển khai.
Với các cái nội dung tuyên truyền như là trên đài phát thanh của phường.
Cũng như là các điểm tiêm tuyên truyền lưu động giúp cho người dân hiểu rõ được cái hiệu quả.
Cũng như là cái tác dụng của việc tiêm chủng phòng chống Covid.
Thực tế thời gian trước, không ít gia đình có tâm lý không muốn tiêm vì cho rằng đã qua đỉnh dịch.
Tuy nhiên gần đây, khi thông tin biến thể mới lây lan nhanh.
Nhiều gia đình cũng đăng ký cho con em đi tiêm vaccine.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm.
Nhiều quận huyện đã đặt các điểm tiêm chủng cố định và lưu động.
Tất cả các ngày trong tuần để phục vụ nhân dân. Tôi có bị lý lên nền, tức là tiểu đường, cái đặt một cái stent. Nhưng cái chuyện đó là mình uống thuốc bình thường.
Tại các bệnh viện tuyến cuối điều trị covid mười chín.
Số ca nặng bắt đầu gia tăng trở lại.
Thực tế này cho thấy nguy cơ tái bùng dịch COVID-19 có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và vaccine vẫn là chìa khóa để kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Nếu sức đề kháng kém, cùng với việc chần chừ không tiêm vaccine.
Việc tái nhiễm Covid sẽ ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe, đặc biệt là những người có bệnh lý nền.